Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện một nam thanh niên tử vong với nhiều vết thương.
Tại một khu đất trống trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ hai nghi phạm gây án.
Hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000 và Lê Thị Mỹ Anh.
Sinh năm 2006 cùng quê tỉnh An Giang.
Trước đó ngày 31 tháng 7, tại bãi đất trống trên đường Thuận Giao 25, phường Thuận Giao.
Thành phố Thuận An, lực lượng công an tỉnh Bình Dương phát hiện một nam thanh niên nằm tử vong.
Với nhiều vết thương trên người.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, thu thập chứng cứ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được.
Nguyễn Thành Thông và Lê Thị Mỹ Anh là các nghi phạm gây ra vụ án và tiến hành truy bắt.
Khi cả hai đang trên đường bỏ trốn tại tỉnh Tiền Giang.
Hiện lực lượng chức năng đã di lý các đối tượng về tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.